Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, quá trình hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao vẫn duy trì.
Nên mưa rông vào lúc chiều tối thì vẫn tiếp tục xảy ra các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Người dân cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Và nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Nền nhiệt trong 2 ngày tới vẫn chưa có nhiều biến động.
Phổ biến là từ 24 đến 33 độ.
Sau đó đến ngày mùng 10 khi mà hội tụ gió suy yếu, mưa sẽ giảm nhanh và nền nhiệt tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Chịu ảnh hưởng của tụi gió nhiều hơn nên vẫn duy trì mưa rông rải rác.
Người dân cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nền nhiệt tại đây vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất giao động là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Những cơn mưa rải rác xuất hiện đã giúp nền nhiệt giảm dần.
Cường độ nắng thì không mạnh bằng những ngày qua. Và.
Cao nhất ngày mai chỉ giao động là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó từ chiều tối mai.
Khi mà chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Mưa rông sẽ có xu hướng tăng hơn.
Cùng nền nhiệt tiếp tục giảm.
Nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông rải rác.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 25 đến 35 độ.
Và cũng từ chiều tối mai.
Khi mà chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Mưa rông sẽ tăng mạnh.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh.
Đới gió Tây Nam trên khu vực Tây Nguyên.
Đang có xu hướng gia tăng về cường độ.
Do vậy mà trong 3 ngày tới.
Tại đây đều có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Và đi kèm có tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt tiếp tục duy trì trong ngưỡng.
Là từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ mạnh.
Nên về chiều tối thì vẫn xảy ra mưa rông.
Có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh trong cơn rông.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây.
Vẫn trong ngưỡng là từ 24 đến 33 độ.